Thưa quý vị, khả năng mưa lớn vẫn sẽ còn tiếp tục xuất hiện trong hết sáng ngày hôm nay ở khu vực Bắc Trung Bộ, đặc biệt là khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, có những nơi có mưa rất to.
Hiện tượng lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh có địa hình đồi núi cũng cần đặc biệt lưu tâm.
Khi thấy nền phồng rộp hay nước tường nhà, màu nước thay đổi đột ngột, quý vị ở những khu vực này cần ngay lập tức di chuyển đến nơi an toàn để tránh sạt lở đất.
Bên cạnh đó thì một số huyện thị xã tại Nghệ An ngập sâu do mưa lớn, với diễn biến còn tiếp tục mưa thì nước ở những khu vực này sẽ còn rút rất chậm dù đã có sự điều tiết xả lũ tại các hồ thủy điện lớn như là Vực Mấu hay là sông Sào.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Trung Bộ là từ 30 đến 33 độ C.
Tại các tỉnh phía Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội, ngày hôm nay vẫn có thể xuất hiện mưa vào buổi sáng. Tuy nhiên, mưa sẽ giảm dần về trưa và chiều, trời sẽ bắt đầu chuyển tạnh ráo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ khoảng 29 cho đến 31 độ.
Trong giai đoạn thời tiết thay đổi bất chợt như hiện nay, rất dễ gây ra các bệnh truyền nhiễm, quý vị cần bảo vệ sức khỏe cũng như bổ sung các thực phẩm tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Còn đối với Nam Bộ thì ngày hôm nay thời tiết sẽ có nắng và chiều tối có thể sẽ xuất hiện mưa dông cục bộ tại một số khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 29 đến 32 độ C, có nơi trên 32 độ C.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần tin tức lúc 6 giờ sáng.